Ban tổ chức Festival Huế cho biết sẽ lùi thời gian tổ chức Festival Huế 2022.
Sang khoảng cuối tháng 8 đầu tháng 9 để tránh dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết sẽ làm việc thêm với các đối tác.
Chung quanh việc lùi thời điểm tổ chức Festival Huế.
Trong trường hợp dịch bệnh kéo dài, Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ báo cáo để đề xuất lại.
Được biết, Festival Huế năm nay có sự tham gia của hơn 20 đoàn nghệ thuật quốc tế.
Như Hàn Quốc, Nhật Bản, Philippines, Israel, Pháp, Nga, Bỉ, Đan Mạch, Áo, Hungary.
Cộng hòa Séc, Mỹ, Mexico, Colombia, Cuba, Australia, Ai Cập.
Hứa hẹn mang đến những chương trình biểu diễn hấp dẫn, đa màu sắc văn hóa.